Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh do virus Zika gây ra, thì công tác phòng chống hiện đang được triển khai rất khẩn trương.
Vào sáng nay thì Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bình Thuận phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết đã thực hiện chương trình diệt muỗi loang quăng.
Chủ động phòng chống dịch bệnh trên địa bàn các phường Hàm Tiến và Mũi Né của thành phố Phan Thiết, nơi có nhiều du khách quốc tế đến nghỉ dưỡng.
Đến nay, Bình Thuận chưa ghi nhận trường hợp nào mắc bệnh do nhiễm virus Zika, nhưng đây là địa bàn thu hút rất đông du khách quốc tế đến tham quan và nghỉ dưỡng.
Nên việc chủ động phòng chống dịch là rất cần thiết.
Trung tâm Y tế dự phòng đã xây dựng cái kế hoạch phun hóa chất chủ động và diệt lăng quăng tại hai phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Vì là bệnh virus Zika là vector truyền bệnh là do muỗi Aedes aegypti.
Thì là trên địa bàn Bình Thuận là vector truyền bệnh này lưu hành hàng năm, cho nên chính vì vậy thì việc chủ động để khống chế không có dịch bệnh xảy ra trên địa bàn.
Thì dự phòng tỉnh đã chủ động để diệt lăng quăng và phun muỗi diệt muỗi trưởng thành.
Hoạt động phun thuốc diệt loang quăng được thực hiện bằng nhiều phương pháp.
Cùng với đó, nhân viên y tế địa phương sẽ vào từng nhà tìm và phát hiện những vật dụng chứa nước có bọ gậy, loang quăng để khử trùng.
Làm vệ sinh lau rửa sạch sẽ. Đồng thời tuyên truyền vận động người dân nâng cao ý thức giữ vệ sinh chung để bảo vệ sức khỏe không chỉ cho bản thân, gia đình mà còn cho cả cộng đồng.
Có nghe tivi lên hàng ngày đó, mình cũng thấy rất là nguy hiểm, cho nên mình phải biết cái cách để mình đề phòng nó, tức là mình phải diệt lăng quăng là cái điểm chính.
Ở nhà lu nước nào cũng đậy kỹ hết, khi nó hết là xúc sạch sẽ, rồi cho nước vô lại thì mình cũng đậy thật kỹ.
đầu tháng ba vừa qua sở y tế tỉnh bình thuận đã đề phòng tỉnh bình thuận
Đã ban hành kế hoạch hành động phòng chống dịch bệnh do virus Zika với mục tiêu phát hiện sớm trường hợp nhiễm virus Zika.
Xử lý kịp thời, không để dịch lây lan, hạn chế đến mức thấp nhất biến chứng do bệnh gây ra.